Tạo với màu vẽ, giấy vẽ. Thế nhưng có một điều đặc biệt hơn, các nghệ sĩ nhí tại lớp học này đều là những em nhỏ có hoàn cảnh khó khăn.
Có em mắc hội chứng tự kỷ, có em bị khuyết tật, có em không nghe được, có những em lại mồ côi, thiệt thòi.
Các em đều nói bằng tranh, chia sẻ với nhau bằng tranh.
Các em đều say sưa thể hiện thế giới của mình bằng những nét vẽ ngộ nghĩnh với nụ cười tươi vui, hồn nhiên trên khuôn mặt.
Hồn nhiên cũng chính là tinh thần mà Tò He muốn mang tới cho tất cả mọi người.
Ước mơ xây dựng thương hiệu tò he được nhen nhóm từ những năm tháng vợ chồng chị Phạm Thị Ngân và anh Nguyễn Đình Nguyên tham gia vào hoạt động của một số tổ chức phi chính phủ.
Tại các trung tâm bảo trợ cho trẻ tự kỷ.
Tật. Trong những khoảng thời gian gắn bó với các em, vợ chồng chị và bạn bè cảm thấy học hỏi được rất nhiều điều.
Các em tuy sống trong cuộc sống thiệt thòi, thiếu thốn, nhưng trong tất cả các hoạt động, các em vẫn luôn luôn hồn nhiên, vui vẻ hết mình.
Niềm vui của các em không bị phụ thuộc vào hoàn cảnh, vào những điều kiện vật chất.
Mỗi bức tranh của các em đều thể hiện tinh thần lạc quan và tình yêu cuộc sống.
Và cũng chính nụ cười.
Tươi vui, hồn nhiên ấy đã thôi thúc vợ chồng chị phải làm gì đó để gìn giữ và lan tỏa tinh thần này.
Trong một lần chúng tôi có một cái cơ hội đến thăm bảo tàng Picasso ở Tây Ban Nha.
Thì anh Nguyên là một trong các đồng sáng lập đã đọc được cái câu nói trên tường của bảo tàng là tôi chỉ cần 4 năm để có thể vẽ được như Raphael.
Nhưng mà tôi đã phải.
Dành cả đời để vẽ như một đứa trẻ.
Và chúng tôi cảm thấy nó rất là gần với những gì chúng tôi đang nghĩ để chúng tôi vừa muốn là tạo thêm các sân chơi để cho các em trải nghiệm.
Và đồng thời mang cái vẻ đẹp mà như Picasso nói là nó, chúng tôi cảm thấy là cái vẻ đẹp đấy của tranh của trẻ con.
Và cái hồn nhiên trong tranh của trẻ con nó cũng được công nhận bởi những nghệ sĩ bậc thầy của thế giới.
Chứ không phải chỉ có mỗi mình chúng tôi thấy đẹp.
Mà thực ra thì trong người lớn.
Thì ai cũng có một đứa trẻ con ở bên trong.
Ai cũng từng là trẻ con và ai cũng có một cái mảnh hồn nhiên đấy ở bên trong.
Và chúng tôi cũng mong muốn bằng những cái việc làm truyền cảm hứng hay là rất là nhỏ của mình thôi.
Nhưng có thể làm giúp mọi người đánh thức lại cái tinh thần đấy.
Giúp cho mọi người có một cái nhìn khác hơn về cuộc sống và có một cuộc sống.
Bình an hạnh phúc hơn.
Năm 2006, Tò He là một doanh nghiệp xã hội được thành lập với bốn mảng hoạt động chính.
Đó là Tò He Style, Tò He Fun, Tò He Play và Tò He Banh.
Tò He Fun là sân chơi sáng tạo dành cho những trẻ em thiệt thòi.
Giúp các em có cơ hội vui chơi, có những trải nghiệm thú vị với các hoạt động sáng tạo, với nhiều chất liệu.
Thông qua đó, các em tự tin và tự do bộc lộ.
Phát triển khả năng sáng tạo của mình.
Từ khi thành lập đến nay, Tò He đã kết hợp với các trung tâm bảo trợ xã hội.
Các bệnh viện, các trường tiểu học, tổ chức sân chơi cho hơn 2.000 em nhỏ.
Tại hơn 22 điểm từ miền núi phía Bắc đến hải đảo xa xôi.
Tò He Style là các sản phẩm thời trang, các sản phẩm lifestyle như phụ kiện, đồ trang trí nhà cửa.
Các sản phẩm này sử dụng tranh vẽ của các em nhỏ có hoàn cảnh khó khăn.
Được thiết kế lại và in ấn theo công nghệ hiện đại.
5% doanh thu từ các sản phẩm này sẽ được trả trực tiếp cho tác giả các bức tranh được sử dụng.
Và một phần doanh thu sẽ được sử dụng để tiếp tục mang đến cho các em những sân chơi, những hoạt động bổ ích.
Cái chất liệu mà bên mình sử dụng chủ yếu là chất liệu tự nhiên với cả thân thiện với cả môi trường.
Ví dụ như là cotton, hemp, linen hoặc là giấy.
Cái công nghệ thì bên mình chủ yếu đang chủ yếu sử dụng đến.
Là công nghệ in kỹ thuật số.
Cái công nghệ in này, công nghệ in hiện đại nhất hiện nay.
Bởi vì là công nghệ in này nó sẽ có thể lột tả được tất cả những cái chi tiết với cả màu sắc của các bé.
Ngoài ra thì bên mình có thể có sử dụng những cái công nghệ in khác như là chuyển nhiệt với các in.

Play là mô hình sự kiện, sân chơi, triển lãm nghệ thuật dành cho gia đình và trẻ em thành phố.
Tohebank là ngân hàng tranh trực tuyến đầu tiên tại Việt Nam.
Với sứ mệnh tôn vinh vẻ đẹp và tinh thần hồn nhiên trong tranh vẽ của các nghệ sĩ bé.
Tranh vẽ sẽ được tập hợp, trưng bày, giới thiệu, không phân biệt quốc tịch, giới tính, dân tộc, hoàn cảnh.
Các bức tranh sẽ được bán trực tiếp, đấu giá hoặc được sử dụng cho các sản phẩm thương mại của Tò He.
Dưới sự đồng ý của các em và gia đình.
Cũng như bao doanh nghiệp khác, để có thể trụ vững trên thương trường đầy khắc nghiệt.
Tò He cũng đã phải trải qua biết bao khó khăn vất vả.
Làm kinh doanh đã khó, cân bằng được giữa việc kinh doanh và công tác xã hội lại càng khó hơn.
Với bốn mảng hoạt động chạy song song, vợ chồng chị Ngân và những cộng sự.
Đã không ít lần phải trải qua những thử thách khắc nghiệt.
Khó khăn thì không thể kể hết được, bởi vì chúng tôi bắt đầu với một cái tinh thần nó rất là ngẫu hứng.
Và nó thiếu thốn rất nhiều thứ, đặc biệt là những cái lĩnh vực của ngành chuyên ngành.
Của bán lẻ, của hàng lifestyle, của may mặc, của gia công, sản xuất, quản lý chất lượng.
Và đặc biệt là bán hàng thì đấy là những cái chuyên môn mà hầu như bọn tôi cũng không có.
Nằm khép mình trên con phố Đỗ Quang, cửa hàng nhỏ của Tò He tràn ngập các sản phẩm.
Mang màu sắc hồn nhiên.
Tươi vui. Từ những chiếc túi vải đến những chiếc ví, quyển sổ, những vật dụng trong gia đình.
Đều được trang trí bằng những bức tranh của các em nhỏ thiệt thòi.
Việc chọn lọc tranh vẽ của các em để in ấn lên sản phẩm, thoạt nhìn thì có vẻ đơn giản.
Nhưng để có thể tạo ra những sản phẩm đẹp mắt lại phù hợp với nhiều đối tượng người sử dụng.
Công việc thiết kế lại tranh cũng mất rất nhiều thời gian.
Cái khó khăn đấy là khi mà tôi nghĩ ra một.
Mỗi sản phẩm riêng ý, mình cần nghĩ ra một cái ý tưởng để đưa vào.
Nhưng mà nếu như bình thường thì có thể nghĩ ra rồi mình có thể vẽ ra luôn.
Nhưng mà bây giờ thì sẽ phải cần sử dụng các cái yếu tố trong tranh của các bạn ấy để đưa vào cho nó phù hợp.
Rồi các cái sản phẩm thì là các sản phẩm lifestyle thì có thể có những sản phẩm.
Mang tính chất là sang trọng hoặc là do người lớn chẳng hạn.
Thì những cái bức tranh như này nhìn thì nó rất là nhiều màu sắc.
Thì nhiều khi nhìn nó lại hơi bị trẻ con. Thì cái khó khăn là mình.
Phải đưa ra các cái ý tưởng nó phù hợp, xong rồi biến các cái bức tranh đấy.
Tức là nhìn vẫn là từ tranh của các bạn ấy nhưng mà nó không bị trẻ con ấy.
Bên cạnh việc phát triển các sản phẩm, Tò He luôn chú trọng đến công tác xã hội.
Tổ chức các sân chơi, lớp học cho trẻ thiệt thòi.
Giáo dục là cả một chặng đường dài.
Việc xây dựng giáo trình riêng cho các em nhỏ có hoàn cảnh đặc biệt.
Là việc mà Tò He dồn rất nhiều tâm huyết và công sức.
Đầu tiên là trẻ tự kỷ, sau đấy thì trẻ khuyết tật.
Sau đấy nữa thì là những bạn mà nhận thức bình thường nhưng các bạn mồ côi. Thì.
Với những cái đối tượng đấy thì chúng tôi lại phải có những cái nội dung chương trình.
Nội dung giáo án hoàn toàn khác nhau.
Thì bọn tôi có xây dựng ra một cái khung giáo trình nghệ thuật tạo hình cơ bản.
Rồi sau đấy thì với mỗi đối tượng thì chúng tôi lại áp dụng.
Triển khai ra những cái nội dung hoàn toàn khác.
Nhưng đặc biệt cái đối tượng đặc biệt với chúng tôi là nó khá khó khăn nhất.
Đấy là trẻ tự kỷ.
Tại vì các bạn thực sự là gặp rất là nhiều hạn chế trong cái giao tiếp xã hội.
Nhận thức của các bạn không thể như các bạn khác được.
Và làm thế nào đấy để chúng ta có thể truyền tải, có thể giao tiếp được các bạn.
Để mà truyền tải các nội dung mà mình muốn đem đến cho các bạn qua mỗi buổi học.
Chặng đường 12 năm chưa bao giờ trải hoa hồng.
Đã có những lúc làm cho những sáng lập viên của Tò He cảm thấy mệt mỏi.
Thậm chí có những khi họ phải bán cả tài sản cá nhân.
Để đầu tư thêm vào những hoạt động của công ty.
Thế nhưng đối với vợ chồng chị Ngân và những người cộng sự.
Chính niềm tin mãnh liệt vào một tương lai tươi đẹp.
Đã giúp cho họ vượt qua tất cả những khó khăn, thử thách ấy.
Hơn cả, đó là mong muốn đem lại cho các em nhỏ thiệt thòi.
Có một cuộc sống tốt đẹp hơn.
Chúng tôi luôn tin vào cái mô hình này, nó là một cái câu chuyện rất là tốt đẹp.
một cái hạt giống lành mà mình nên luôn tin vào

Cho nhiều người hoặc là ít nhất nó cũng mang lại.
Những cái nguồn cảm hứng nhất định.
Trong cuộc sống cho.
trong cuộc sống cho chúng tôi thực tế là chứng minh là
Rất nhiều khách hàng của chúng tôi được truyền cảm hứng.
Bởi cái câu chuyện, bởi cái tinh thần của Tò He.

Và các em nhỏ thì được khuyến khích trải nghiệm.
Được tự do thể hiện mình và cũng được trao cái cơ hội là có thêm cái thu nhập để cải thiện cuộc sống.
Chúng tôi gặp rất là nhiều khó khăn, nhưng có một điều kỳ lạ là chúng tôi luôn tin tưởng là nó là cái mô hình rất là đẹp và cần được duy trì.
Đã có thời gian mà chúng tôi nghĩ đến cái chuyện là hay là thôi mình dừng lại để mà chỉ tập trung vào những cái bạn nhỏ có nhận thức bình thường mà các bạn có hoàn cảnh khó khăn hoặc các bạn mồ côi thôi.
Thế nhưng mà khi mà tôi đến trung tâm, một trung tâm tự kỷ mà Tò He đã làm việc khoảng 9 năm, thì tôi thấy là ban đầu đến với ý định là tôi bảo xin phép bọn em dừng lại.
Nhưng mà đến nhìn các bạn, các bạn lại hồ hởi đón chào mình và các bạn lại hỏi là cô ơi, tuần sau có học không?
Thì tôi lại không thể nào mà dừng cái việc đấy lại nữa.
Thế thì bọn tôi nghĩ là tốt nhất là nếu mà mình thấy khó ấy, thì mình nhìn rõ là khó nó ở đâu.
Sự khó ở cái việc mà giao tiếp với trẻ, khó ở cái việc mà nhận thức về tâm lý của trẻ, khó ở cái việc mà làm thế nào để truyền tải được.
Với trẻ thì mình mời các chuyên gia liên quan và chuyên môn trong cái lĩnh vực đấy về và đào tạo cho nội bộ đội ngũ của Tò He.
Và sau khoảng bọn tôi chính thức tổ chức hoạt động đấy là sau khoảng một năm thì chúng tôi thấy quá là tự hào về đội ngũ nhân sự của mình.
Và tôi nhìn thấy sự thay đổi của các bạn nhỏ ở trong lớp qua kiểu vài buổi một, qua tháng, qua vài tháng thì những cái gì.
Thì nhìn qua những thay đổi của trẻ tự kỷ là một cái điều mà bọn tôi cảm thấy rất là tự hào.
Khó khăn dần qua đi là kết quả của sự đồng lòng, không quản ngại gian khó của mỗi thành viên trong công ty.
Giờ đây, những sân chơi, lớp học cho trẻ tự kỷ, trẻ khuyết tật được tổ chức thường xuyên hơn với quy mô ngày càng mở rộng.
Luôn có những tiếng cười giòn tan tại mỗi lớp học, tiếng cười của trẻ thơ, nụ cười hạnh phúc của các bậc phụ huynh, của các thành viên tham gia.
Phía ngoài kia, từng dòng xe vẫn hối hả qua lại.
Thế nhưng tại lớp học này, dường như những rào cản về hoàn cảnh, vật chất, về những bộn bề lo toan trong cuộc sống đã nhường chỗ cho sự hồn nhiên, cho tinh thần lạc quan, yêu đời.
Bên cạnh đó, Tò He cũng đã khai thác được rất nhiều tranh vẽ của.

Ngoài thị trường trong nước, các sản phẩm của Tò He còn đạt tiêu chuẩn xuất khẩu sang thị trường châu Âu và được khách hàng nước ngoài đón nhận nhiệt tình.
Mỗi sản phẩm của Tò He đều chứa đựng những lời nhắn nhủ và mong muốn gửi gắm thông điệp đến với khách hàng.
Mọi người đều nghĩ là hồn nhiên thì nó là một cái gì đấy nó rất là trẻ thơ.
Nó rất là kiểu.
Những đứa trẻ còn nhỏ thì mới có hồn nhiên thôi.
Nhưng mà nhìn những người ở Tò He thì mọi người có thể thấy là cái hồn nhiên của Tò He đấy là cái hồn nhiên của những người đã trưởng thành.
Mọi người đã va vấp, mọi người có thể là 30, 40 tuổi hoặc hơn thế nữa.
Vì những khách hàng mà yêu mến Tò He thì cũng rất nhiều khách hàng là rất là nhiều tuổi, 50, 60 cũng có.
Và khi mà mọi người nhìn thấy những cái hình vẽ ở trên các sản phẩm của Tò He Style hay là nhìn thấy cái bức tranh của Tò He Banh.
Hoặc là tham gia các sân chơi của Tò He Fun hoặc tham gia vào các sự kiện của Tò He Play thì mọi người đều bật cười.
Càng hồn nhiên, càng hạnh phúc, đó là thông điệp mà Tò He mang vào mỗi sản phẩm của mình.
Sẽ còn đó nhiều trăn trở, nhiều chặng đường khó khăn còn phải vượt qua.
Nhưng cũng luôn có sự trong sáng và hồn nhiên của các em đồng hành cùng mỗi bước đi, mỗi bước phát triển của Tò He.
Cùng với nhiều hoạt động mang ý nghĩa nhân văn sâu sắc, hy vọng rằng Tò He sẽ tiếp tục gieo trồng.
Và lan tỏa sự hồn nhiên, tinh thần lạc quan yêu đời đến với mọi người.